Tại Phủ Chủ tịch, lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tổ chức trọng thể gặp mặt thân mật mừng Đảng, mừng xuân với các đồng chí lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhân dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng và đón Tết cổ truyền Đinh Dậu.
Thưa các đồng chí, đất nước ta vừa đi qua năm Bính Thân 2016, năm đầu thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng, với rất nhiều sự kiện sôi động và phong phú.
Nổi bật là chúng ta đã tổ chức thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng và cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021, đã nhanh chóng kiện toàn tổ chức nhân sự bộ máy nhà nước, giữ vững ổn định chính trị và khẩn trương triển khai thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra.
Nhờ có sự đổi mới mạnh mẽ, năng động.
Quyết liệt trong lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện và sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, kinh tế xã hội nước ta tiếp tục có chuyển biến tích cực và đạt được những kết quả quan trọng trên hầu hết các lĩnh vực.
Kinh tế vĩ mô ổn định, các cân đối lớn cơ bản được bảo đảm, lạm phát được kiểm soát, GDP đang tăng 6,21%, dự trữ ngoại hối đạt.